Chiều ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các địa phương đồng loạt ra quân cao điểm kiểm tra.
Xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động vi phạm nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tối cùng ngày 13 tháng 12, dưới sự chủ trì của lực lượng công an, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố Biên Hòa.
Đã ra quân tháng hành động cao điểm kiểm tra xử lý việc chấp hành thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn địa bàn.
Trong ngày đầu tiên, các tổ kiểm tra liên ngành của thành phố đã tập trung kiểm tra việc chấp hành 5K.
Và thực hiện các hoạt động theo cấp độ dịch của các nhà hàng, quán ăn tại các tuyến đường chính.
Tại thời điểm đoàn đến kiểm tra, quán ăn Lộc Dê bờ sông, phường Thống Nhất có khoảng 4 bàn với 20 khách đang ăn uống.
Dù quán hoạt động dưới 50% công suất theo quy định, nhưng tất cả các bàn đều sử dụng thức uống có cồn.
Lực lượng chức năng đã làm việc với đại diện quán.
Chỉ rõ vi phạm và lập biên bản xử phạt hành chính.
Còn tại nhà hàng Hầm Rượu Lan Rừng, phường Thống Nhất có 5 bàn đang phục vụ khách tại thời điểm đoàn đến kiểm tra.
Cả năm bàn cũng đều sử dụng thức uống có cồn. Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với đại diện quán.
Thực hiện chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban nhân tỉnh, thì thành phố Biên Hòa đã thành lập hai đoàn kiểm tra chuyên trách.
Do hai đồng chí lãnh đạo công an thành phố làm trưởng đoàn.
Đồng thời đã chỉ đạo là.
Phường xã thành lập các đoàn kiểm tra các vi phạm về phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Từ giữa tháng 11 cho đến nay thì các đoàn kiểm tra của công an thành phố, của thành phố Biên Hòa, các phường xã đã lập biên bản.
Trên 1.000 trường hợp vi phạm về phòng chống dịch.
Trong đó có hơn 70 cơ sở kinh doanh vi phạm liên quan đến việc bán các thức ăn, thức uống có cồn cho khách không đúng quy định.
Theo ghi nhận trong buổi kiểm tra, nhiều cơ sở kinh doanh đã chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch.
Như hoạt động không quá 50% công suất, quét mã QR và không phục vụ thức uống có cồn.
Đoàn cũng đã vào làm việc và nhắc nhở các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Từ ngày 13 tháng 11 đến ngày 10 tháng 12, lực lượng chức năng của thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đã xử phạt hơn 1.060 trường hợp vi phạm.
Các quy định trong công tác phòng chống dịch với số tiền phạt gần 2,3 tỷ đồng.
Thực hiện tháng hành động cao điểm, thành phố sẽ tiếp tục ra quân xử lý quyết liệt các vi phạm trong những ngày sắp tới.